Sáng nay, bão số 2 đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới rồi thành một vùng áp thấp.
Hiện tại sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Trong 6 giờ tới, vùng áp thấp này tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và tan dần.
Dự báo do ảnh hưởng của vùng áp thấp này nên đêm nay và sáng mai ở các tỉnh thuộc khu vực Việt Bắc và Tây Bắc.
Như Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Từ chiều mai, mưa lớn giảm dần ở các khu vực trên.
Tình hình diễn biến của mưa rông tại các khu vực sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.